Bình luận về gói trừng phạt thứ 9 của Liên minh châu EU nhằm vào Nga.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga bà Maria Zakharova nêu rõ về cơ bản các biện pháp đơn phương này.
Không mang lại điều gì mới cho quan hệ giữa Moscow và Bruxelles và sẽ chỉ gây thêm rắc rối cho chính EU.
Nhà ngoại giao này nêu rõ với gói trừng phạt mới, các công dân EU đã phải đối mặt với tình trạng thiếu năng lượng và lạm phát leo thang.
Theo bà Zakharova, gói trừng phạt mới sẽ có tác dụng giống như tất cả các biện pháp trước đó.
Là làm trầm trọng thêm các vấn đề kinh tế xã hội trong chính EU.
Bà cũng kêu gọi Bruxelles hủy bỏ mọi lệnh hạn chế trực tiếp hoặc gián tiếp.
Đang ảnh hưởng tới hoạt động xuất khẩu ngũ cốc và phân bón hóa học của Nga.
Gói trừng phạt thứ 9 của EU nhằm vào Nga gồm danh sách đen tăng thêm 141 người và 49 pháp nhân.
Bắt đầu thủ tục tước quyền phát sóng của bốn kênh truyền hình Nga ở EU.
Các biện pháp hạn chế ba ngân hàng của Nga cũng như một số lệnh cấm xuất khẩu.
Với vòng trừng phạt thứ 9 có hiệu lực danh sách đen của EU đối với Nga.
Đã tăng lên 1.386 cá nhân và 171 tổ chức.